Liên quan đến tình hình Ukraine, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vào ngày hôm qua.
Ngày 13 tháng 4, nhận định khả năng đạt được thỏa thuận ngừng bắn tại Ukraine là khó khả thi.
Đồng thời cho biết vẫn đang chờ phản hồi của Nga về đề xuất sơ tán người dân và vận chuyển hàng.
Cứu trợ tới những nơi đang cần. Phát biểu trước báo giới, Tổng thư ký Guterres cho biết đã bắt đầu.
Các nỗ lực ngoại giao với Nga và Ukraine từ đầu tháng 4 nhằm thúc đẩy thỏa thuận ngừng bắn.
Cho phép sơ tán người dân khỏi các vùng chiến sự. Tuy nhiên, khả năng đạt được một thỏa thuận.
Ngừng bắn vào thời điểm hiện tại, theo ông Guterres là không khả thi.
Bên cạnh đó, người đứng đầu Liên Hợp Quốc cho biết tổ chức này đã đề xuất thiết lập một cơ chế.
Phối hợp bao gồm Nga, Ukraine, Liên Hợp Quốc và các thực thể nhân đạo nhằm kiểm soát và ngăn ngừa.
Các sự cố có thể xảy ra. Cũng liên quan đến vấn đề Ukraine, các nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Đã cho phép người tị nạn Ukraine đổi miễn phí 10.000 hryvnia, khoảng 310 euro.
Sang tiền tệ của nước sở tại. Hội đồng châu Âu cho biết thỏa thuận trên đã được đệ trình để các.
Quốc gia thành viên thông qua. Dự kiến, biện pháp này sẽ có hiệu lực vào ngày 19 tháng 4 tới.
Nhằm tăng cường hỗ trợ cho những người tị nạn.